Thưa quý vị, ở thời điểm này, khi mà kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 phổ thông và kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã cận kề.
Nhiều học sinh không khỏi băn khoăn về lựa chọn lập nghiệp, đó là nên học toàn thời gian qua các bậc học để vào cấp học cao hơn.
Hay là rút ngắn thời gian học tập và lựa chọn cách phù hợp hơn với trình độ và điều kiện của gia đình?
Bên cạnh đó, một mô hình được nhiều phụ huynh và học sinh quan tâm đó là học song hành, học nghề và học văn hóa.
Rút ngắn thời gian đào tạo, có thể tham gia vào thị trường lao động ngay. Đây là mô hình được nhiều quốc gia trên thế giới đã và đang thực hiện.
Ở Việt Nam, mô hình đào tạo này hiện đang thu hút được khoảng trên 250.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đây là một tiết học văn hóa của học sinh khối trung cấp tại trường Cao đẳng nghề Công nghiệp Thanh Hóa.
Hiện tại khối trung cấp chuyên nghiệp của trường đang có gần 1.000 học sinh theo học.
Nhà trường bố trí giáo viên dạy văn hóa ngay tại trường cho các em.
Ngoài các môn văn hóa bắt buộc, các em sẽ học chủ yếu về kỹ năng nghề với phương pháp đào tạo tích hợp, học lý thuyết kết hợp thực hành.
Và 70% thời lượng học nghề sẽ thực hành tại xưởng và thực tập tại doanh nghiệp. Đối với các em mà đang đi học mà phổ thông mà được đi học nghề này thì rất là tốt cho gia đình. Tức là cái giờ các em học là coi như cả ngày, không có giờ chơi. Và thứ hai nữa, sau khi lớn lên độ tuổi 18.
Sau 3 năm, các em học trung cấp sẽ có hai bằng tốt nghiệp, một bằng tốt nghiệp trung học phổ thông, một bằng nghề.
Và các em có thể tiếp tục học lên lớp cao đẳng khi đủ điều kiện.
Con đường học sẽ luôn rộng mở nếu như các em luôn giữ được động lực vươn lên.
Mong muốn của em là sau này là học liên thông liên hệ cao đẳng.
Nếu có thể là liên thông đến hệ đại học.
Và phát triển kỹ năng hơn để đáp ứng được nhu cầu của các doanh nghiệp.
Ước nguyện là em sẽ học thêm một năm nữa để liên thông lên cao đẳng, để sau này bằng tốt nghiệp của em sẽ tốt hơn và công việc làm của em sẽ được đạt nhiều ý muốn ạ.
Lựa chọn học hệ trung cấp chuyên nghiệp thay vì học tiếp lên trung học phổ thông là lựa chọn của hơn 250.000 học sinh.
Với lựa chọn này, thay vì phải kéo dài thời gian từ 6 đến 7 năm học từ trung học phổ thông lên cao đẳng hay đại học.
Thì chỉ sau từ 3 đến 5 năm vừa học văn hóa, vừa học nghề, các em có thể bước chân vào thị trường lao động với đầy đủ kỹ năng của người thợ trình độ cao đẳng.
Đây cũng là định hướng và chủ trương trong xây dựng chính sách và nguồn nhân lực quốc gia mà các ngành chức năng đã tính toán nhiều năm nay.
Bộ Lao động Thương binh Xã hội đang đề xuất để đưa vào cái luật giáo dục sửa đổi lần tới này là tạo một cái cơ chế để thu hút người học hơn nữa, bắt đầu từ lớp 9 để vào giáo dục nghề nghiệp.
Đấy là cái mô hình 19 cộng. Mô hình 9 cộng.
Mà hiện nay thì Bộ Lao động Thương binh Xã hội cũng đã chỉ đạo các cơ sở doanh nghiệp là thực hiện theo mô hình này.
Thực chất của mô hình này chính là một cách học liên thông để giúp người học có thể vào thẳng từ lớp 9 để liên thông qua trình độ trung cấp và lên thẳng cao đẳng.
Thực hiện phân luồng ngay từ bậc trung học cơ sở là điều tất yếu trong cơ cấu nguồn lực, phát triển kinh tế đất nước trong bối cảnh mới.
Tuy nhiên, để làm được điều này, cần tiếp tục tháo gỡ nhiều cơ chế vướng mắc trong thời gian tới.
Học song hành văn hóa.
Và học nghề ngay từ khi học cấp 3 và liên thông lên cao đẳng là mô hình đào tạo đã có mặt ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Còn ở Việt Nam thì mô hình đào tạo học nghề song song với học văn hóa sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở đã được nghiên cứu và thực hiện.
Tuy nhiên, để thực sự có hiệu quả thì cần có những bước tiến mới trong công tác sửa đổi luật giáo dục sắp tới.
Tại Trung Quốc có 56,7% học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở vào các trường nghề.
Đài Loan Trung Quốc có 50.
Còn Việt Nam mỗi năm có gần.
1,2 triệu học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở, nhưng chỉ có hơn 200.000 học sinh học nghề, tương đương 18%.
Mà mục tiêu đặt ra là đến năm 2020 phải đạt 25% học sinh trung học cơ sở vào trường nghề.
Học sinh sau tốt nghiệp trung học cơ sở học lên trung cấp đã áp dụng trong nhiều năm.
Tuy nhiên, với đề xuất mới nhất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hy vọng sẽ tạo bước đột phá trong chính sách phân luồng.
Theo quy định cũ của Luật Giáo dục nghề nghiệp thì người học vào học lớp 9.
Lớp 9 mà vào giáo dục nghề nghiệp thì chỉ đến học được trung cấp thôi.
Không thể lên được đại học.
Và đấy cũng là một cái rào cản về mặt tâm lý.
Và người ta cảm giác là người ta vào giáo dục nghề nghiệp nó chỉ đến lớp 9 là nó chỉ học trung cấp là xong, không thể học gì được nữa.
Thì bây giờ không phải như vậy nữa mà lớp 9 thì từ lớp 9 có thể học lên được lên cao đẳng.
Và như vậy là học xong cao đẳng rồi thì hoàn toàn có thể liên thông được tiếp lên trình độ cao hơn.
Như vậy là mở ra một cái hướng, một con đường, người ta thấy rằng con đường nó thênh thang.
Và người ta sẽ sẵn sàng đến với giáo dục nghề nghiệp.
Tuy nhiên, để đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có thể đạt được như mục tiêu.
Thì có nhiều điểm cần tháo gỡ.
Hiện tại theo thông tư 27 năm 2014 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Quy định học thẳng lên trung cấp cần phải hoàn thiện hết chương trình học lớp 12.
Như vậy với hệ trung cấp sau 2 năm, các em sau sẽ phải đợi một năm nữa mới có thể tiếp tục liên thông lên cao đẳng.
Điều này được cho là lãng phí thời gian.
Bên cạnh đó, quy định về lứa tuổi lao động tại Việt Nam.
Quy định tại các luật liên quan còn đang có sự mâu thuẫn cần tháo gỡ. Đối tượng.
những doanh nghiệp có vốn fdi thì chưa tiếp nhận các em đến thực tập trải nghiệm tại các doanh nghiệp
Của nhà trường và vật chất của nhà trường. Khó khăn đối với các em 16, 17 tuổi, tức là chưa đến tuổi lao động thì đi thực tập, đi trải nghiệm tại.

Đề xuất mô hình 9 cộng của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhằm đạt được mục tiêu phân luồng.
Tuy nhiên, việc áp dụng mô hình này, mục tiêu lớn nhất vẫn phải là chất lượng, chứ không chỉ số lượng.
Các cơ sở giáo dục cần phải bảo đảm chất lượng mới được thực hiện.
Chúng tôi cho rằng là chỉ nên chọn một số trường có đủ điều kiện, có năng lực.
Tức là có đủ cơ sở vật chất, có đủ đội ngũ giáo viên, có kỹ năng nghề theo tiêu chuẩn để tham gia cái chương trình 9+ này.
Thực tế, để thực hiện được mục tiêu đưa mô hình 9 cộng vào đào tạo tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thì cần nhiều điểm phải tháo gỡ.
Trong đó yêu cầu đầu tiên phải là chất lượng của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Các trường cần phải nâng cao chất lượng đào tạo, cam kết đầu ra của người học.